Tại thôn Trung Hòa, xã Thăng Long, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, ông Bùi Văn Cường.
Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và các cấp lãnh đạo tỉnh Hải Dương đã tham dự.
Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại các khu dân cư tiêu biểu trên địa bàn.
Trong năm qua, để phát huy tốt quy chế dân chủ trong khu dân cư, các công việc đều được thực hiện.
Với phương châm dân biết, dân bàn, dân làm và dân kiểm tra. Ban công tác mặt trận thôn thường.
Xuyên họp với cơ sở thôn để công khai, minh bạch các khoản đóng góp xây dựng công trình trong thôn.
Các công trình đều có dự toán thiết kế để người dân đóng góp ý kiến, trao đổi thẳng thắn.
Từ đó đưa ra những biện pháp tối ưu để thực hiện hiệu quả. Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ở khu dân cư thể hiện sự đoàn kết, thống nhất, gắn bó đồng thuận của các tầng lớp nhân dân trong thôn.
Trong thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trong những năm tiếp theo.
Nhân dịp này, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã trao tặng 15 triệu đồng cho Ban công tác mặt trận thôn.
Tặng quà cho 5 gia đình có hoàn cảnh khó khăn, Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương và các huyện.
Cũng đã trao tặng nhiều phần quà cho các hộ gia đình nghèo.